Hoạt động của xe tải ben đã trở thành nỗi ám ảnh của người tham gia giao thông.
Và cả người dân sống ven quốc lộ 51 cũng như nhiều tuyến đường khác ở Đồng Nai trong thời gian qua.
Ngoài ra, ngoài việc gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông chết người.
Thì hàng ngày những đoàn xe tải ben với hàng nghìn chiếc cũng đang gây ô nhiễm môi trường.
Và mất an toàn giao thông khiến cho người dân hết sức bức xúc.
Sống ở mặt tiền quốc lộ 51 đoạn thuộc địa phận phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Nhưng ít khi gia đình ông Đào Khắc Trụ dám mở cửa nhà vì bụi từ.